Bộ Giáo dục và Đào tạo vừa công bố một loạt điểm mới của dự thảo tiêu chuẩn, thủ tục bổ nhiệm, miễn nhiệm.
Chức danh giáo sư, phó giáo sư, cao hơn hẳn so với quy định hiện hành.
Tuy nhiên, theo nhiều nhà khoa học, những đổi mới đưa vào dự thảo vẫn chỉ ở dạng nửa vời.
Chưa đáp ứng được yêu cầu và mong đợi cho tiến trình hội nhập quốc tế.
Nghiên cứu sinh Nguyễn Hồng Công chưa đầy 30 tuổi nhưng đã có tới 17 bài báo trên các tạp chí khoa học danh tiếng thế giới.
Đồng thời, các thành viên khác trong nhóm nghiên cứu của anh cũng đều đã có công bố quốc tế độc lập.
Thành công này, theo nhóm là do được dẫn dắt bởi giáo sư uy tín, có nhiều thành tích công bố quốc tế. Nhu cầu về công bố quốc tế đối với nghiên cứu sinh là đang đòi hỏi và bắt buộc. Thì khi chúng tôi làm nghiên cứu sinh với những người thầy mà có cái kết quả công bố quốc tế nhiều thì kết quả công bố quốc tế tốt thì rõ ràng nó là một cái sự tự tin cho chúng tôi khi.
Được vào trong một nhóm mạnh như vậy. Ứng viên phải có công bố hoặc sáng chế quốc tế mới đủ tiêu chuẩn công nhận chức danh giáo sư, phó giáo sư.
Yêu cầu này được coi là điểm đột phá trong dự thảo bởi vắng công bố quốc tế, khó ra biển lớn.
Tuy nhiên, theo giáo sư Ngô Việt Trung, chuẩn này là quá thấp so với mặt bằng trên thế giới.
Thông lệ quốc tế tức là viết một luận án tiến sĩ thì phải có hai bài báo công bố ở trong những cái danh mục mà có uy tín.
Thì hiện nay là cái tiêu chuẩn đó là ngang bằng với cái tiêu chuẩn giáo sư của tiêu.
Chuẩn tối thiểu để được mà xét công nhận giáo sư của mình.
Và chúng ta có thể thấy với một cái chuẩn mực thấp như vậy thì nó sẽ ảnh hưởng đến toàn bộ cái nền giáo dục Việt Nam.
Bởi vì cái chức danh giáo sư là cái chức danh cao nhất trong hệ thống giáo dục.
Mới đây, Viện Toán học cũng vừa có bản kiến nghị dài 9 trang gửi ban soạn thảo.
Trong đó chỉ ra một số quy định chưa phù hợp, nếu không muốn nói là đi ngược với thông lệ quốc tế.
Chẳng hạn theo thông lệ quốc tế.
Ứng viên phải được công nhận giáo sư, phó giáo sư mới được đào tạo nghiên cứu sinh.
Chứ không phải là đào tạo nghiên cứu sinh xong để chứng tỏ mình xứng đáng là giáo sư. Tức là những tiêu chuẩn đóng góp như là tiêu chuẩn về đào tạo nghiên cứu sinh, tiêu chuẩn về viết sách, tiêu chuẩn về chủ nhiệm đề tài này nọ, thì cái đấy là chúng ta công nhận cái sự đóng góp nhưng không nên.
Có ý kiến còn cho rằng nếu bắt buộc ứng viên phải viết sách.
Phải hướng dẫn được bao nhiêu nghiên cứu sinh mới đủ tiêu chuẩn công nhận chức danh?
Thì vô hình chung lại tạo ra những cách đối phó, từ đó ảnh hưởng chung đến chất lượng đào tạo.
Quy định này chỉ nên là điều kiện khuyến khích.
Để thỏa mãn cái tiêu chuẩn hướng dẫn nghiên cứu sinh đã thành công.
Thì các phó giáo sư buộc phải chọn cả những nghiên cứu sinh mà có khi là không đủ khả năng.
Hoặc không đủ điều kiện làm nghiên cứu sinh.
Và rồi phải cố gắng giúp họ sớm hoàn thành luận án bằng cách là viết thay luận án cho họ.
Cho nghiên cứu sinh hoặc viết thay bài báo cho nghiên cứu sinh.
Và chất lượng chưa đảm bảo cũng cho bảo vệ để còn kịp vào thời hạn mà thầy đăng ký chức danh giáo sư.
Giáo sư của Việt Nam phải được quốc tế công nhận chứ không thể là giáo sư ao làng.
Vì thế, dự thảo các tiêu chuẩn.
Với chức danh giáo sư, phó giáo sư mà Bộ Giáo dục và Đào tạo đang lấy ý kiến.
Cần tiệm cận hơn với thông lệ và trình độ quốc tế.